Để ngăn chặn các loại bệnh dịch truyền nhiễm ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Những ngày qua, đông đảo đoàn viên thanh niên tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với các địa phương hỗ trợ.
Người dân vùng cao, vệ sinh môi trường, tiêu độc khử trùng, tuyên truyền nâng cao nhận thức cho.
Người dân phòng tránh các bệnh truyền nhiễm. Gần 1.000 đoàn viên thanh niên các huyện miền núi.
Các đơn vị lực lượng công an ra quân hỗ trợ đồng bào phòng tránh dịch bệnh. Các lực lượng.
Chia thành nhiều nhóm tuyên truyền, cung cấp tờ rơi về các bệnh truyền nhiễm như sốt xuất huyết.
Viêm da, bệnh đường hô hấp, dịch cúm gia cầm. Đồng thời hướng dẫn bà con cách phòng tránh.
Lây nhiễm dịch bệnh, đoàn viên thanh niên các đơn vị huyện miền núi cũng ra quân cùng người dân.
Vệ sinh đường làng ngõ xóm, phun thuốc diệt muỗi, khử trùng nước giếng, phát quang bụi rậm.
Giữ vệ sinh phòng ngừa dịch bệnh. Tại các vùng núi cao của tỉnh Quảng Ngãi hiện đang trong giai đoạn.
Chuyển mùa, nguy cơ bùng phát bệnh sốt xuất huyết tăng cao, tình trạng dịch bệnh gia cầm cũng.
Khó kiểm soát do người dân chủ quan. Vì vậy, việc hỗ trợ bà con đẩy mạnh tuyên truyền.
Dọn vệ sinh, khử độc của đoàn viên thanh niên, góp phần ngăn chặn, phòng tránh dịch bệnh ở miền núi Quảng Ngãi.